Tình trạng chống người thi hành công vụ và gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh vẫn đang diễn ra.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và xử lý một đối tượng có ý định tấn công một đồng chí công an.
Đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch covid mười chín.
Đó là đối tượng Y Hải Ayun, 33 tuổi, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, những ngày qua tại hẻm 362 đường Hùng Vương, phường Tân Lập.
Có ghi nhận ca mắc COVID-19 nên chính quyền địa phương phải thực hiện lệnh phong tỏa con hẻm này để kiểm soát.
Phòng chống dịch bệnh lây lan.
Khoảng 17 h ngày 11 tháng 11, sau khi uống rượu cùng với nhóm bạn, Y Hải đã cầm một cây rìu đến chốt kiểm soát dịch đầu hẻm.
Tại đây, Hải liên tục chửi bới, thách thức rồi cắt dây phong tỏa, đập phá bàn ghế.
Biểu hiện cảnh báo và yêu cầu lực lượng chức năng phải gỡ bỏ phong tỏa.
Chưa dừng lại, Hải còn vác rìu rượt đuổi chém thiếu tá Mai Đình Thắng.
Cán bộ công an phường Tân Lập đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Đà Nẵng đã quyết định nâng cấp độ dịch lên cấp độ 3 tại hai phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông.
Cả hai phường này đều là điểm nóng COVID-19 của quận Sơn Trà.
Các chốt kiểm soát người ra vào được tái thiết lập nhằm kiểm soát dịch bệnh an toàn và hiệu quả.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Đây là chốt kiểm soát được Ủy ban Nhân dân phường An Hải Bắc thiết lập.
Nhằm tuyên truyền và hướng dẫn các điều kiện để người dân ra vào vùng cam.
Ghi nhận trong sáng ngày hôm nay, lực lượng công an phường đã có mặt.
Để kịp thời hướng dẫn người dân cũng như là phương tiện di chuyển theo các cung đường khác.
Tại khu vực giáp ranh giữa phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông.
Lực lượng chức năng tái thiết lập 8 chốt cứng và 5 chốt kiểm soát ra vào.
Theo đó, người dân phương tiện di chuyển vào địa phận hai phường này.
Phải đáp ứng điều kiện tiêm mũi 1 và đủ hai mũi vaccine đối với chiều ra.
Người dân có thể khai báo trên ứng dụng và thực hiện quét mã tại chốt.
Hoặc xuất trình giấy chứng nhận.
Ngày đầu tiên chuyển cấp độ dịch, nhiều phương tiện phải quay đầu vì không đủ điều kiện. Cùng các lực lượng quân sự, bảo vệ dân phố, dân phòng để tổ chức kiểm soát lượng người ra vào theo cái quét mã QR code. Đồng thời là công an phường đã phối hợp.
Phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông có số lượng ca mắc Covid-19 chiếm hơn 73% toàn quận Sơn Trà.
Và liên quan đến 8 chuỗi lây nhiễm.
Hiện có 450 trường hợp F1 đang áp dụng cách ly tại nhà.
Để tầm soát yếu tố nguy cơ và ngăn chặn sự lây lan.
Ủy ban nhân dân quận đang tăng tốc xét nghiệm 100% hộ gia đình và khu vực liên quan đến yếu tố dịch tễ.
Bên trong khu vực phong tỏa, công tác giám sát việc cách ly và tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân.
Cũng được chú trọng. Chúng tôi tổ chức lấy mẫu rộng nhưng mà phong tỏa hẹp. Phong tỏa hẹp.
Để đảm bảo được cái điều kiện cuộc sống cũng như cái việc sinh hoạt của người dân.
Và trong kế hoạch sắp đến đây thì chúng tôi sẽ tổ chức đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Và tiêm phủ vaccine mũi 2 thì tình hình sẽ tiếp tục sẽ tốt hơn.
Đối với những trường hợp mà cố tình vi phạm.
Không chịu cách ly tại nhà theo quyết định của y tế.
Công an phường sẽ phối hợp với y tế địa phương xuống tiến hành lập biên bản và xử phạt theo quy định.
Mà vừa qua tại địa bàn phường thì cũng ghi nhận.

Đối với vùng cấp độ 3, biện pháp phòng dịch được siết chặt hơn.
Người dân cần tuân thủ theo các quy định và nguyên tắc 5K để chung sống an toàn.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã chấp thuận tiếp tục cho 30 tuyến xe buýt hoạt động trở lại từ ngày mai, ngày.
Tổng số tuyến xe buýt được hoạt động lên đến 85 tuyến nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân thành phố.
Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thuộc Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Trong số 30 tuyến xe buýt hoạt động trở lại từ ngày 15 tháng 11.
Có 29 tuyến buýt trợ giá và một tuyến không trợ giá.
Tuyến buýt số 94, bến xe Chợ Lớn, bến xe Củ Chi với 29 tuyến buýt có trợ giá sắp chạy trở lại.
Hợp tác xã vận tải 19 tháng 5 phụ trách 9 tuyến gồm 150, 19, 33, 41, 48, 78, 85, 107 và 140.
các tuyến buýt có trợ giá khác như số sáu tám mười năm mươi ba bốn mươi bốn chín mươi chín một trăm bốn mươi sáu
Chạy trên các trục đường hướng tâm, xuyên tâm, vành đai cũng được khôi phục hoạt động trở lại từ ngày 15 tháng 11.
Sở Y tế tp Hcm cho biết 7 ngày qua, một số địa bàn có ca F0 tăng cao gồm huyện Hóc Môn.
huyện bình chánh huyện bình chánh huyện bình chánh huyện bình chánh
Phố Thủ Đức, quận 12 và quận Gò Vấp.
Tại tp hcm, số ca tử vong giao động khoảng 40 ca một ngày, trong đó 52% trường hợp tử vong trên 65 tuổi.
tám mươi năm kèm theo bệnh nền
Các địa phương có số ca tử vong cao nhất 3 ngày qua là thành phố Thủ Đức, quận Gò Vấp, huyện Bình Chánh.
Quận Tân Bình, quận 12.
Trước diễn biến số ca nhiễm và ca tử vong gia tăng những ngày gần đây đã tạo ra sự lo ngại.
Cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo dự báo thì số F thực tế còn nhiều hơn số liệu đã thống kê.
Nguyên nhân chính dẫn đến số lượng F gia tăng được xác định là thành phố không còn thực hiện biện pháp.
Giãn cách xã hội như trước.
Việc tăng tiếp xúc trực tiếp trong cộng đồng đã dẫn đến việc lây nhiễm khó kiểm soát.
Thống kê cho thấy nguồn lây chủ yếu từ nguồn người lao động dịch chuyển về các khu công nghiệp.
Doanh nghiệp, lao động tự do hoạt động tại các chợ tự phát.
So với những ngày đầu nới lỏng giãn cách, thành phố Hồ Chí Minh chỉ ghi nhận số ca F0 ở mức là ba con số.
Nhưng những ngày liên tục vừa qua thì con số gần đây người nhiễm Covid-19 đã vượt mốc.
Tuy vậy, thực trạng người dân tụ tập nơi công cộng khi không thực sự cần thiết.
Cũng có thể gây nguy cơ bùng dịch trở lại.
Tụ tập thành nhóm, ít thì 2, 3 người, nhiều thì từ 5 đến 7 người.
Các bạn trẻ này vô tư bày đồ ăn thức uống và cười nói mà quên mất quy định.
Phải đeo khẩu trang ở những nơi công cộng.
Dù biết tụ tập ở thời điểm này là không cần thiết, tuy nhiên tâm lý chủ quan như.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine hay F khỏi bệnh, dẫn đến nhiều bạn trẻ vô tư.
Ra ngoài tụ tập dù dịch đang còn rất phức tạp.
Em cũng biết là cũng có còn dịch thôi nhưng mà chung là cũng hạn chế đi.
Đi những nơi vắng thôi.
Với lại ở đây thì thường mọi người ngồi cách xa nhau á, chứ không có ngồi sát với nhau.
Cũng đỡ lo hơn.
Với lại một phần là em cũng bị rồi, em bị nên là cảm thấy là nói chung là cũng không còn.
Lo lắng như lúc trước thôi.
Xét về tính cần thiết thì em thấy nó cũng không có cần thiết.
Tại vì mình cũng có nhiều cái cách để mình.
Giải trí khác. Dạ, nhưng mà nếu như mà em được chọn thì em vẫn muốn là được.
Có thời gian để ra ngoài không gian như thế này hơn.
Nhìn các bạn trẻ mà ngồi ăn uống tụ tập năm ba người mà ngồi một khoảng.
Thời gian lâu rồi không có tuân thủ khẩu trang rồi lại ngồi mất khoảng.
Thời gian như vậy thì sẽ rất là rủi ro, rủi ro về chính bản thân của các bạn.
Và có thể là cho gia đình và cộng đồng nữa.
Nên đó là em thấy là.
Bên chính phủ của mình cũng nên siết chặt về vấn đề này và cho những các đội ngũ về dân phòng.
Sẽ đi kiểm tra thường xuyên và tránh trường hợp là người bán hàng rong cũng như là các bạn trẻ.
Tụ tập ngồi quá lâu.
Việc bỏ quy định giãn cách là bước đi quan trọng giúp khôi phục lại kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh.
Xong, công tác quản lý đối với những trường hợp tụ tập nơi công cộng cũng cần phải được chính quyền.
Các địa phương hết sức quan tâm.
Những nơi này sẽ rất có thể trở thành các ổ dịch.
Trong cái bối cảnh thì dịch đang quay trở lại thì Ủy ban phường thường xuyên đi kiểm tra những.
ở nơi công cộng phải đeo khẩu trang nếu mà nhắc nhở mà cố tình vi phạm thì ủy ban phường sẽ tiến hành

Nhắc nhở mà cố tình vi phạm thì Ủy ban phường sẽ tiến hành lập biên bản xử lý theo đúng quy định.
Không chỉ tụ tập ở những nơi công cộng.
Với bối cảnh dịch Covid-19 tiếp tục tăng số ca nhiễm như hiện nay.
Việc lựa chọn điểm đến vui chơi giải trí ở những nơi có kiểm soát cũng cần được người dân, gia đình hết sức cân nhắc.
Em nghĩ là mình vẫn có thể là đi lại làm việc hoặc là đi chơi, nhưng mà mình vẫn tuân thủ cái việc mà 5K.
Rồi mình cũng hạn chế chứ không phải là đi thường xuyên.
Đang dịch bệnh này mà đến nơi công cộng thì cũng là một cái.
Cũng là có cái nguy hiểm gây cho bản thân, cũng có khả năng bị bệnh.
Thế nhưng mà nói chung là gọi là cũng là lâu ngày quá rồi.
Đấy thì gia đình mới lại gọi là trong cái đợt giãn cách ấy, thì nói chung các cháu ở nhà cũng buồn quá.
Đấy, cũng chết các thứ thì gia đình mình hôm nay mới dám cho các con đi chơi tí, vợ con đi chơi tí.
Thế thôi, chỉ tranh thủ một lần thôi.
Đấy, còn khi nào nếu mà dịch thực sự nó đảm bảo cho cộng đồng thì mới lại cho đi chơi tiếp.
Còn không thì thôi.
Đối với lại các bé thiếu nhi đi đó thì các cháu là chưa có được tiêm mũi nào.
Cho nên là các cháu phải đi cùng với lại cha mẹ.
Và như thế là các cụm gia đình sẽ phải tự quản lý con em của mình.
Nhất là ở các khu vực trò chơi thì ví dụ như chơi một cái máy bay đi chẳng hạn.
Thì người ngồi kế bên bé phải là phụ huynh.
Còn nếu như trước đây một cái máy bay có thể là hai bé có thể đi chung.
nhưng bây giờ là không
Chiếc máy bay đó một bé và phụ huynh hoặc phải ngồi bên cạnh.
Để cho coi như là.
Phụ huynh phải chơi với các em luôn.
Vâng. Không chơi với gia đình khác. Vâng.
Không được tiếp xúc với những gia đình khác và giữ một cái khoảng cách.
Chống dịch như chống giặc.
Mỗi người dân hãy là một chiến sĩ tích cực tham gia công tác chống dịch.
Để vừa bảo vệ sức khỏe cá nhân, gia đình và cộng đồng.
Và một trong những việc làm thiết thực nhất giúp thành phố sớm kiểm soát được dịch bệnh.
Chính là việc hạn chế tụ tập ra đường khi không cần thiết của mỗi người dân.
Sáng nay ngày 14 tháng 11, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ ra quân tăng cường lực lượng hỗ trợ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại cơ sở và triển khai kế hoạch đảm bảo an sinh xã hội trong tình hình mới.
Thành phố Thủ Đức đang bước vào giai đoạn mới.
Một số hoạt động kinh tế xã hội thí điểm mở cửa trở lại.
Các công trường, nhà máy xí nghiệp, các cơ quan đơn vị, các siêu thị, nhà hàng quán ăn.
Được hoạt động trong điều kiện đảm bảo an toàn.
Thủ Đức đang cùng với thành phố Hồ Chí Minh trở lại sức sống mới, nhưng từng bước và thận trọng.
Tuy nhiên, đánh giá của lãnh đạo thành phố Thủ Đức thời gian tới.
Dịch bệnh có thể còn tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường hơn nữa.
Đặt ra thêm nhiều khó khăn thách thức khi số ca F phát sinh còn cao.
Tại nơi làm việc, khu dân cư hoặc người dân tự xét nghiệm nhanh tại nhà.
Theo báo cáo của ngành y tế cơ sở, số lượng người dân tự test nhanh dương tính.
Chiếm tỷ lệ gần 60% số ca nhiễm phát sinh mới.
Trong khi đó, nhân lực chăm sóc F tại các trạm y tế 34 phường hiện nay còn mỏng.
Phải gánh nhiều việc dễ dẫn đến tình trạng quá tải.
Sau lễ ra quân này, các địa phương sẽ được tăng cường thêm nhân lực. Việc tăng cường lực lượng nhân sự y tế cho.
các nhà xe khác cũng trong tình trạng tương tự nhiều lắm cũng chỉ ba đến bốn khách trên xe

nhiều nhà xe đăng ký nhưng cũng không thể hoạt động hoặc hoạt động cách nhật

Động cách nhật. Ngày xưa thì một chuyến là mất 800.000 tiền xăng dầu, bây giờ thì lên cứng 1 triệu, hơn 1 triệu, mỗi ngày là nó phải hơn trước là khoảng 250 tiền dầu nữa. Như kiểu như doanh nghiệp tôi đây thì bây giờ là hiện tại bây giờ là có 11 cái xe.
Nhưng mà chạy mỗi ngày có hai cái thôi.
Còn nữa là chỉ có tấp thôi, gọi là tấp để nằm chờ đấy thôi, chờ cơ hội thôi.
Bến nước ngầm chủ yếu là các tuyến đi miền Trung và miền Nam.
Luôn trong tình trạng vắng vẻ, lượng xe hoạt động chỉ ở mức 30%.
Còn tại Giáp Bát, sản lượng còn thấp hơn, chỉ 20%.
Và chỉ đạt 28% so với kế hoạch của Tổng công ty Vận tải giao.
Bến không doanh thu, chỉ 30% lao động đi làm, còn lại nghỉ luân phiên.
Đời sống vô cùng khó khăn.
Đối với cả những người tạm hoãn lao động thì không được hưởng lương.
Và không được đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế ở trong tháng đó.
Tuy nhiên thì đối với công ty cổ phần bến xe Hà Nội cũng đã tiến hành xúc tiến.
Thực hiện các biện pháp hỗ trợ người lao động và cũng như là công đoàn hỗ trợ người lao động.
Và làm việc với cả các cơ quan chức năng để thực hiện các gói hỗ trợ của chính phủ.
Sau một tháng hoạt động trở lại, nhiều nhà xe đã phải giảm chuyến.
So với kế hoạch thí điểm ban đầu của Bộ Giao thông Vận tải.
Thậm chí ngừng hoạt động vì thua lỗ.
Thực tế này cho thấy viễn cảnh mờ mịt của vận tải khách liên tỉnh trong thời gian sắp tới.
Khi hoạt động trong trạng thái bình thường mới, giá nhiên liệu, thuế phí trở lại bình thường.
Nhưng nguồn thu là hành khách thì không bình thường trở lại.
Chuyển sang các tin tức về an ninh kinh tế.
Trên 1.300 bao thuốc lá lậu vừa bị tổ công tác thuộc đội điều tra tổng hợp.
Công an huyện Thuận Châu Thành, tỉnh An Giang phát hiện thu giữ.
Qua tin báo của quần chúng, tổ công tác tiến hành.
Kiểm tra tiệm tạp hóa do bà Nguyễn Thị Thu Thủy, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trú tại ấp An Hòa, xã An Hòa làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện và tạm giữ 1.360 bao thuốc lá ngoại.
Nhãn hiệu Hero, Z và Nelson được cất giấu ở nhiều nơi trong nhà.
Toàn bộ số hàng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an Tây Ninh vừa phục kích bắt quả tang 5 tàu.
Đang bơm hút cát trái phép tại khu vực ngã ba suối Bà Chiêm.
Hồ Dầu Tiếng thuộc xã Tân Hòa, huyện Tân Châu.
Tăng vật thu giữ 5 tàu hút cát và tổng khối lượng cát trên các tàu là 105,7 mét khối.
Qua làm việc, các lái tàu khai nhận các tàu hút cát trên đều có hợp đồng bơm hút cát.
Gia công cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sản xuất thương mại Phú Thọ.
Các tàu này bị bắt khi đang tiến hành bơm hút cát lên tàu theo hợp đồng với công ty.
Tuy nhiên, trước đó, vào tháng 9 năm 2021, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Sản xuất Thương mại Phú Thọ đã bị Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh ra quyết định xử phạt hành chính.
Và đình chỉ hoạt động khai thác khoáng sản.
Và hiện công ty này vẫn chưa hết thời hạn chấp hành quy định xử phạt.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra, xác minh.
Thời gian qua, những vụ việc xảy ra có liên quan đến hành vi chế tạo, tàng trữ.
Mua bán trái phép vật liệu nổ, đặc biệt là thuốc nổ trên địa bàn tỉnh Nghệ An diễn biến phức tạp.
Dẫu biết rằng hành vi này có tính chất nguy hiểm.
Bị pháp luật nghiêm cấm, nhưng nhiều đối tượng vì lợi nhuận, vì mưu sinh.
Vẫn liều lĩnh vận chuyển, mua bán trái phép vật liệu nổ, ghi nhận tại tỉnh Nghệ An.
Thỏi hình trụ màu nâu có trọng lượng 4 kg, nghi là thuốc nổ chứa trong hai bịch ni lông.
Đang được vận chuyển về xã Quỳnh Lập thì bị tổ công tác đồn biên phòng Quỳnh Phương.
phối hợp với cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan chức năng, người phụ nữ này khai nhận số hàng trên là thuốc nổ.
Và được trả công 300.000 đồng.
Để vận chuyển.
Theo cơ quan chức năng, để phục vụ nhu cầu khai thác mỏ đá và đánh bắt thủy sản trái phép.
Thời gian qua, một số đối tượng lén lút vận chuyển thuốc nổ bất chấp nguy cơ mất an toàn.
Cho chính bản thân và ảnh hưởng đến an ninh trả tự.
Để qua mặt cơ quan chức năng, các đối tượng thường thay đổi nhiều khung giờ.
Địa điểm gây khó khăn cho lực lượng phá án.
cơ quan chức năng các đối tượng thường thay đổi nhiều khung giờ địa điểm gây khó khăn cho lực lượng phá án
Các đối tượng cũng như là các cái chủ phương tiện mà thường xuyên có các hoạt động này để có cái biện pháp đấu tranh vừa đảm bảo công tác phòng.

Các đối tượng đã dùng nhiều thủ đoạn để qua mắt cơ quan chức năng.
Gây khó khăn cho việc phát hiện, bắt giữ.
Từ nay đến cuối năm, các hoạt động buôn bán hàng cấm có chiều hướng gia tăng.
Vì thế, các lực lượng chức năng cũng đã có nhiều biện pháp tăng cường.
Để ngăn chặn hành vi phạm tội của các đối tượng.
Ubnd huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đang chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Phối hợp điều tra, truy tìm thủ phạm, xử lý nghiêm hành vi hủy hoại rừng thông ba lá.
Tại xã Hiệp An, huyện Đức Trọng.
Vụ phá rừng trái phép bằng hình thức ken cây xảy ra tại tiểu khu hai trăm.
Thuộc địa giới hành chính xã Hiệp An, huyện Đức Trọng.
Nằm bên đường cao tốc Liên Khương, Brent Đà Lạt.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định có hai vị trí rừng thông bị ken cây.
Vạc gốc, đầu độc bằng thuốc độc, làm cây chết đứng.
Thống kê ban đầu có 67 cây thông đường kính gốc từ 12 đến 48 cm.
Chiều cao từ 9 đến 14 mét bị chết khô.
Tổng chữ lượng gỗ tại hai vị trí bị thiệt hại là hơn 31 mét khối.
Xung quanh hai vị trí ken thông chết có dấu hiệu đất rừng bị xâm lấn để sản xuất nông nghiệp.
Tại Bình Định, lúc 9 giờ 30 phút sáng nay, vùng núi Vũng Chua bất ngờ xảy ra sạt lở.
Đất đá và cây cối trên núi trượt xuống mặt đường quốc lộ 1D đoạn qua khu vực 5.
Phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn gây ách tắc giao thông.
Rất may vào thời điểm xảy ra sạt lở không có người qua lại.
Nên không xảy ra thương vong.
Trên đoạn đường dài khoảng 30 mét bị đất đá sạt xuống với khối lượng ước tính cả trăm mét khối.
Trong tình hình mưa lớn đang tiếp diễn khiến đất đá, cây cối liên tục bị trượt.
Chảy tràn ra diện rộng trên tuyến đường, ô tô khách, xe tải gặp nhiều khó khăn khi lưu thông.
Ngay sau khi nhận tin báo, công an thành phố Quy Nhơn đã điều động lực lượng cảnh sát giao thông đến hiện trường.
Làm nhiệm vụ điều tiết giao thông, đảm bảo thông đường và không để xảy ra tai nạn.
Hay va quệt do đất đá sạt lở.
Hiện tại, công tác khắc phục vẫn đang được ngành chức năng tiến hành khẩn trương.